Đông DOC hồi năm 2002, nhưng tài liệu không mang tính ràng buộc này đã không ngăn chặn được những căng thẳng tại Biển Đông.
Hai bên đang xây dựng COC như một công cụ ràng buộc pháp lý để kiểm soát hành vi của các quốc gia trong vùng biển quan trọng này.
Những năm gần đây, các bên đã đạt tiến triển đáng kể trong việc thiết lập các quy tắc đàm phán cơ bản cho COC để ngăn chặn các sự cố và kiểm soát tình hình.
Trung Quốc và ASEAN đã mở đường dây nóng cho các quan chức cấp cao của cả hai bên để kịp thời xử lý các trường hợp khẩn cấp.
Cũng như lên kế hoạch tổ chức cuộc diễn tập chung quy mô lớn đầu tiên về tìm kiếm và cứu nạn trên biển.
Trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 51 và các hội nghị liên quan.
Chiều ngày 1 tháng 8, Hội nghị Ủy ban Hiệp ước khu vực Đông Nam Á không vũ khí hạt nhân và cuộc gặp giữa các bộ trưởng ngoại giao ASEAN.
Cùng các đại diện Ủy ban Liên chính phủ ASEAN về nhân quyền đã diễn ra tại Singapore.
Tại cuộc gặp giữa các bộ trưởng ngoại giao ASEAN cùng các đại diện.
Ủy ban Liên chính phủ ASEAN về nhân quyền, các bộ trưởng đã nghe báo cáo của các đại diện, ghi nhận những kết quả tích cực đã đạt được.
Như các hoạt động thiết thực hỗ trợ người khuyết tật, phòng chống buôn bán người, nâng cao nhận thức về quyền con người, vấn đề nhân quyền và kinh doanh môi trường.
Tại hội nghị Ủy ban Hiệp ước khu vực Đông Nam Á không vũ khí hạt nhân, các nước ASEAN tiếp tục khẳng định cam kết đối với hiệp ước.
Hoan nghênh các tiến triển tích cực mà các nước ASEAN đã đạt được năm vừa qua trong việc tham gia vào các hiệp ước, văn kiện quốc tế.
Về chống phổ biến vũ khí hạt nhân và vũ khí hủy diệt hàng loạt và trong triển khai kế hoạch hành động của hiệp ước.
Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Vivian Balakrishnan, từ ngày 30 đến ngày 31 tháng 7.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã thăm chính thức Cộng hòa Singapore.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh hai nước.
Kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm thiết lập đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Singapore.
Nhân dịp này, hai bên đã nhất trí thúc đẩy hợp tác về giáo dục đào tạo, lao động, du lịch, văn hóa và giao lưu nhân dân.
Tiếp tục phối hợp trên các diễn đàn khu vực và thế giới, đặc biệt là ASEAN.
Hai bộ trưởng cũng ký bản ghi nhớ giữa chính phủ hai nước về các nguyên tắc hoạt động của Trung tâm Hợp tác Việt Nam Singapore.
Ngày 30 tháng 7, nhóm điều tra chính phủ Malaysia đã công bố.
Báo cáo đầy đủ về vụ mất tích bí ẩn của máy bay thương mại mang số hiệu MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines cách đây 4 năm.
Trả lời báo giới, trưởng nhóm điều tra vụ MH370 Kok Soo Chon xác nhận máy bay đã có chuyển hướng so với kế hoạch bay và là hành động có chủ ý.
Do phi công và cơ phó có đầy đủ chứng nhận bay và sức khỏe, cũng như không có vấn đề tài chính hay hành vi bất thường.
Nhóm điều tra cũng không loại trừ khả năng về sự can thiệp của bên thứ ba trong vụ việc.
Tuy nhiên, việc báo cáo thừa nhận đến nay vẫn chưa thể xác định được nguyên nhân thực sự khiến máy bay MH370 mất tích.
Đã khiến nhiều thân nhân các hành khách trên máy bay bày tỏ tức giận và thất vọng.
Thưa quý vị, nếu muốn tìm kiếm cơ hội đầu tư bất động sản ở châu Á, chắc chắn các nhà đầu tư không nên bỏ lỡ khu vực ASEAN.
Khu vực này hiện là một trong những khu vực năng động nhất của nền kinh tế toàn cầu.
Đặc biệt, thị trường Việt Nam đang rất thu hút sự quan tâm của các nhà đầu tư nước ngoài.
Lĩnh vực bất động sản của chúng ta đang có những thế mạnh nào để trở thành một trong những điểm vàng thu hút đầu tư của các nhà đầu tư nước ngoài?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những đánh giá sau đây.
Trong 4 tháng của năm 2018, số người nước ngoài mua nhà ở Việt Nam đã bằng cả năm 2017.
Và các dự án bất động sản cũng thu hút đáng kể vốn FDI.
Việc cho phép người nước ngoài mua nhà tại Việt Nam là một trong những chính sách được mong chờ rất lâu.

Năm 2016, khi luật nhà ở có hiệu lực, trong đó bổ sung quy định người nước ngoài được mua nhà tại Việt Nam đã bỏ đi rất nhiều rào cản.
Nếu trước đây chỉ có 6 đối tượng được mua nhà thì bây giờ đã không có giới hạn nào.
Chỉ còn một quy định duy nhất, đó là chỉ cần không phải là đối tượng cấm nhập cảnh thì đều được mua nhà tại Việt Nam.
Đây được đánh giá là yếu tố tác động đến đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Chúng ta đã nhìn thấy là đã thấy cái xu hướng mà nhà đầu tư, người mua là người.
Nước ngoài. Nếu như ở các cái địa phương ven biển thì chúng tôi đã thấy có rồi.
Các địa phương ven biển là chúng tôi thấy các cái nhà đầu tư nước ngoài, Hồng Kông.
Rồi các nhà đầu tư Singapore đã quan tâm và đã quyết định đầu tư.
Các nhà đầu tư châu Á đã đầu tư tại Đà Nẵng, Huế rồi.
Còn nếu mà đối với thị trường Hà Nội thì các nhà đầu tư mà chúng ta nhìn thấy rõ ràng nhất.
Đấy là nhà đầu tư Hàn Quốc.
Các nhà đầu tư Hàn Quốc cũng đã có nguồn cầu.
Từ cái đối tượng này cũng đã gia tăng.
Mà cụ thể đã có những cái dự án mà chúng tôi biết là họ đã có những cái quyết định đầu tư.
Bởi lẽ là rõ ràng chúng ta nhận thấy là lượng FDI của Hàn Quốc vào Việt Nam.
Có thể nói là đang rất là mạnh.
Theo số liệu của Cục Đầu tư nước ngoài thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
Theo lĩnh vực đầu tư, nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 17 ngành lĩnh vực.
Trong đó công nghiệp chế biến, chế tạo là lĩnh vực thu hút được nhiều sự quan tâm.
Của nhà đầu tư nước ngoài nhất.
Tổng số vốn đạt là 4,52 tỷ đô la, chiếm 56,1 tổng vốn đầu tư đăng ký.
Lĩnh vực hoạt động kinh doanh bất động sản đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư là 807,5 triệu đô la.
Chiếm 10% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Những con số được ghi nhận này đã thể hiện được sức hút của thị trường bất động sản Việt Nam.
Trước những nhà đầu tư nước ngoài.
Về thu hút vốn đầu tư nước ngoài thì trong nửa đầu năm nay.
Tính ra tổng kết được thu hút được khoảng 20 tỷ, trong đấy có 5,54 tỷ vào thị trường bất động sản.
Cả nước thì thu được 20,33 tỷ.
Thế thì có thể nói thế này này, như thế là tương đối tốt.
Hỏi rằng là nó có phải do chính sách hay không thì như tôi đã nói là nó phải do ba cái yếu tố nền tảng.
Cộng với thị trường lên.
Đồng thời là chính sách điều hành mềm dẻo.
Như chúng ta được biết thì đất nước Việt Nam của chúng ta nếu mà nói về danh lam thắng cảnh.
Lịch sử rồi văn hóa và đặc biệt là địa lý.
Có thể nói là trong các nước Đông Nam Á là một trong những nước có nhiều ưu thế.
Tuy nhiên thì chúng ta thấy là trong những năm vừa qua.
Mặc dù là về du lịch cũng như là các cái mặt.
Tuy nhiên thì cái tiềm năng của chúng ta vẫn còn rất là lớn, chưa được khai thác.
Ở đây có thể nói là nguyên do là chúng ta mới phát triển bất động sản trong 10, 15 vừa qua.
Cho nên là cái mới là giai đoạn đầu của phát triển bất động sản.
Cho nên tôi nghĩ rằng là với Việt Nam thì đây là một cái tiềm năng rất là lớn.
Với chiều dài đường bờ biển dài 3.260 km.
Với hơn 3.000 hòn đảo lớn nhỏ và hai quần đảo lớn.

Bên cạnh đó là những thế mạnh trong vấn đề phát triển bất động sản nghỉ dưỡng từ khu vực biển đến miền núi.
Các khu công nghiệp cũng ngày càng được mở rộng sau khi Việt Nam ký hiệp định đối tác toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Những thay đổi về chính sách, những thế mạnh về điều kiện tự nhiên.
Cùng với việc là thị trường mới trong khu vực và trên thế giới, đặc biệt là về bất động sản.
Việt Nam đang tạo được sức hút rất lớn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Thưa quý vị, rõ ràng những thay đổi về chính sách, những thế mạnh về bất động sản trong nước.
Đã tạo sức hút lớn với các nhà đầu tư nước ngoài.
Vậy các nước trong khối ASEAN thì Việt Nam đang được đánh giá như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những đánh giá từ các chuyên gia về vấn đề này.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Hiện có 8 trên 11 nước ASEAN gồm Singapore, Malaysia, Thái Lan, Brunei, Indonesia.
Philippines, Lào, Campuchia đầu tư vào Việt Nam với 2.629 dự án còn hiệu lực.
Một trong những lĩnh vực có số vốn đầu tư lớn từ các nước nằm trong khối ASEAN.
Chính là lĩnh vực bất động sản.
Những con số này đã khẳng định được sức hút của thị trường bất động sản Việt Nam.
Đối với những quốc gia trong khối ASEAN. Trong khối ASEAN thì hiện giờ tập trung mà gọi là mạnh mẽ nhất tại Việt Nam vẫn đang là Singapore và Thái Lan. À, mọi người đều biết là Central Group là một trong những bên mà phát triển rất là mạnh về loại hình trung tâm thương mại và retail bán lẻ.
Ngoài Central Group ra thì rất nhiều các nhà đầu tư Thái Lan khác cũng đã bắt đầu quan tâm nhiều hơn.
Đến các cái mảng dịch vụ như là khách sạn.
Còn về Singapore thì các nhà đầu tư lớn nhất của Singapore hiện giờ về mảng bất động sản.
Thì đều đang hoạt động rất là hiệu quả tại Việt Nam.
Mở rộng trong cả phân khúc nhà ở và phân khúc các loại hình dịch vụ thương mại.
Cộng đồng kinh tế ASEAN đóng vai trò quan trọng trong việc tự do hóa thị trường đầu tư tại khu vực này.
Tạo tiền đề cho vốn đầu tư nước ngoài vào thị trường.
Của các nước thành viên. Việt Nam được đánh giá là một thị trường mới trong vấn đề phát triển bất động sản.
Thì cơ hội đầu tư dành cho các nước ASEAN sẽ là rất lớn.
Điều này cũng tạo động lực mạnh mẽ trong việc đa dạng hóa sản phẩm bất động sản.
Tạo nhiều nguồn lực mới giúp cho bất động sản tăng trưởng.
Thị trường bất động sản Việt Nam khá là.
Đối với các nước ASEAN thì vẫn là nước đi sau cho nên vẫn là khá mới.
Mặc dù đã có khoảng 20 năm nay.
Nhưng mà chưa.
Chưa ăn thua gì so với lại cái.
Cái đáng nó phải có cả.
Số lượng tòa nhà cao tầng cũng chưa hề nhiều.
Số lượng các biệt thự nghỉ dưỡng cũng chưa phải là lớn.
Các cái khu đô thị lớn cũng chưa phải là nhiều.
Đặc biệt là các khu công nghiệp mang yếu tố nước ngoài.
Cũng chưa có gì nhiều cả.
Cho nên là các cái doanh nghiệp nước ngoài vẫn đang tiếp tục.
Tìm kiếm cơ hội để vào thị trường Việt Nam.
Việt Nam đang giai đoạn đầu của phát triển.
Không những là đô thị mà đặc biệt là du lịch.
Nó đang tăng trưởng rất là mạnh mẽ, nhu cầu.
Cho nên là chính vì lẽ đó mà các cái nước Đông Nam Á.
Họ đang, đặc biệt là Singapore, đặc biệt là Malaysia và Indo.
Người ta đang nhắm vào những cái khu vực mà phát triển về du lịch mạnh.
Chẳng hạn như là Phú Quốc, chẳng hạn như là Nha Trang, Đà Nẵng.
Hoặc là Vịnh Hạ Long.
Là những cái khu này mà là những cái khu mà cái tiềm năng của chúng ta đang rất là lớn.
Tiềm năng về du lịch, tiềm năng về kinh doanh buôn bán.
Tiềm năng về đầu tư, về hạ tầng.
Nói chung là rất là lớn, chính vì lẽ đó mà họ đang nhắm tới những cái khu vực trọng điểm.
Với những động thái trên, chắc chắn dòng vốn FDI từ ASEAN vào Việt Nam.
Sẽ bứt phá trong thời gian tới.
Đặc biệt với tinh thần cầu thị, thẳng thắn, cởi mở.
Điều này sẽ tạo một niềm tin, động lực lớn.
Để các nhà đầu tư nước ngoài nói chung.
Và các nhà đầu tư trong khu vực ASEAN nói riêng.
Có những kế hoạch mới để mở rộng và đầu tư vào thị trường Việt Nam trong thời gian tới.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến với xứ sở Chùa Vàng Thái Lan.
Có lẽ khi nhắc đến Thái Lan, các bạn sẽ nghĩ ngay đến những ngôi chùa vàng nổi tiếng.
Với vẻ đẹp rực rỡ và lộng lẫy.
Nhưng nơi đây còn có một ngôi chùa chỉ toàn màu trắng vô cùng độc đáo.
Có tên gọi Vát Rồng Khun.
Được bình chọn là một trong những ngôi chùa đẹp nhất trên thế giới.
Wat Rong Khun sở hữu vẻ đẹp tinh tế, thuần khiết nhưng không kém phần lung linh.
Vát Rồng Khun là một ngôi chùa đặc biệt bởi nó được xây dựng hoàn toàn bằng một màu trắng sáng.
Với thủy tinh và thạch cao.
Tọa lạc ở phía bắc của tỉnh Chiang Rai, chùa Wat Rong Khun được xây dựng từ năm 1997.
Xuất phát từ ý tưởng của một họa sĩ.
Đồng thời là kiến trúc sư nổi tiếng ở Thái Lan, ông Chalermchai Kositpipat.
Ông muốn xây dựng một ngôi chùa chỉ toàn một màu trắng để biểu thị cho sự tinh khiết của Đức Phật.
Được kết hợp với lối kiến trúc chùa cổ điển của Thái Lan và phong cách siêu thực.
Bạn sẽ rất ngỡ ngàng khi chiêm ngưỡng một thiết kế độc đáo đến như vậy.
Bước vào ngôi chùa, quan sát xung quanh, bạn cũng đủ choáng ngợp với vẻ đẹp của màu trắng tinh khiết.
Như có tuyết rơi hiện hữu ở khắp mọi nơi. Bạn có thể thấy.
Xung quanh ngôi chùa chính là một công viên có hồ cá cảnh và những tác phẩm điêu khắc màu trắng, tinh xảo và tuyệt đẹp.
Vẻ đẹp của chùa Vát Rồng Khun thực sự khiến bạn bị mê hoặc.
Nếu đứng nhìn từ bên hồ nước, bạn sẽ thấy hình bóng của chùa nghiêng xuống mặt nước vô cùng huyền ảo.
Các chi tiết trang trí đều có những ý nghĩa riêng, phản ánh được những triết lý sâu xa của Phật giáo.
Ca ngợi sự trong sạch, biết giữ mình của con người trước những cám dỗ và dục vọng.
Vào đầu tháng 5 năm 2014, một trận động đất mạnh 6,3 độ Richter đã xảy ra tại Chiang Rai.
Đã gây thiệt hại về người và tài sản tại đây.
Trong đó có ngôi chùa nổi tiếng Vát Rồng Khun. Các bức tường của công trình chính bị rạn nứt.
Và những bức họa trên tường cũng bị hư hỏng theo.
Thậm chí, một phần lớn của một trong số những bức tranh ấy đã bị phá.
từ khi được khánh thành đến nay

Ngôi chùa trắng Wat Rong Khun đã trở thành một điểm tham quan, hành hương du lịch.
Thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Chùa Vát Rồng Khun được đánh giá là một trong những công trình kiến trúc.
Không chỉ đẹp nhất trên đất Thái Lan mà còn trên cả thế giới.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.